Trong những năm cuối của giai đoạn 2016-2020, khó khăn của tỉnh Hà Giang chính là vận động được những người dân còn lại tham gia bảo hiểm y tế.
Đó là những hộ gia đình có thu nhập khá và trung bình ở vùng cao nhưng vẫn chưa đủ kinh phí tham gia bảo hiểm y tế.
Vậy giải pháp của Bảo hiểm xã hội Hà Giang là gì? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Hôm nay, cán bộ Bảo hiểm xã hội tỉnh Hà Giang kết hợp với Bảo hiểm xã hội huyện Vị Xuyên trực tiếp đến nhà.
Bí thư chi bộ khu dân cư tổ 15, thị trấn Vị Xuyên, huyện Vị Xuyên để lắng nghe ý kiến và tìm cách giúp người dân tiếp cận bảo hiểm y tế.
Theo ông Trần Trọng Lợi, bí thư chi bộ tổ 15, lý do chính khiến người dân chưa mặn mà với tấm thẻ bảo hiểm y tế là do mức thu nhập còn thấp.
Ví dụ như trong gia đình vùng cao có hộ đến 9 người, hộ 12 người.
Thì bây giờ mà cái luật pháp mà bảo yêu cầu là 100% gia đình mua bảo hiểm thì mới bán bảo hiểm.
Thì cái đấy tỷ lệ rất khó.
Người ta kiếm 1 triệu thì được nhưng bây giờ kiếm 7 triệu để mua cho một người suất.
Thì nên là cái thẻ rang không được.
Là cái biện pháp chúng ta là phải làm sao bây giờ trong một hộ 3 người.
Thì trước mắt người ta mua được hai người thì mình bán cho hai người.
Thì mới bắt đầu người ta lại lần sau người ta lại cố là hai người, ta mua cho hai người nữa.
Thế bây giờ cùng một lúc mà bắt mua 10 người là người ta không thể mua được.
Theo luật bảo hiểm y tế, từ ngày 1 tháng 1 năm 2016.
Tất cả mọi thành viên trong gia đình bắt buộc phải tham gia bảo hiểm y tế.
Theo hộ gia đình.
Như vậy, với trường hợp gia đình có đông thành viên, thu nhập thấp.
Thì đó thực sự là khó khăn với họ.
Hà Giang có 9 xã vùng thấp vừa ra khỏi xã nghèo.
Nhiều hộ thoát nghèo trở thành hộ có mức sống trung bình ở vùng cao.
Nhưng với mức thu nhập dưới 1,5 triệu đồng một tháng.
Chưa đảm bảo cho cả gia đình tham gia bảo hiểm y tế.
Trong năm 2015 thì có 9 xã của vùng thấp.
Như Bắc Quang, Quang Bình, Vị Xuyên thoát khỏi ra khỏi những xã nghèo.
Thì có rất nhiều hộ trung bình, hộ cận nghèo.
Ngành y tế với bảo hiểm cùng phối hợp để tuyên truyền vận động.
Để người dân đấy tiếp tục mua thẻ bảo hiểm.
Và cũng ngành y tế với bảo hiểm cũng với thương binh xã hội nữa.
Tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh, Hội đồng nhân dân tỉnh ban hành chính sách.
Hỗ trợ khám chữa bệnh cho người nghèo, hỗ trợ mua thẻ đấy.
Hiện nay là đã thành nghị quyết của Hội đồng nhân dân.
Trong nghị quyết 36 của Hội đồng nhân dân thì riêng.

Nếu về nói về kinh tế hộ là đủ khả năng mua thẻ, nhưng mà cần phải tuyên truyền cho họ biết và hiểu được ý nghĩa của thẻ bảo hiểm y tế. Tỉnh sẽ hỗ trợ 20% mức đóng dành cho những hộ có thu nhập khá và trung bình.
trong nghị quyết ba mươi sáu của hội đồng nhân dân tỉnh sẽ hỗ trợ hai mươi mức đóng dành cho những hộ có thu nhập khá và trung bình
Có thẻ bảo hiểm y tế. Nhờ ứng dụng công nghệ thông tin trong quản lý đối tượng bảo hiểm y tế, Bảo hiểm xã hội đã lập dữ liệu cụ thể.
Sàng lọc những đối tượng hộ gia đình đã tham gia bảo hiểm y tế.
Chúng tôi đã triển khai thì là đối tượng đã đưa vào phần mềm được hơn 170.000 cái hộ gia đình.
Và tổng số đối tượng đưa vào phần mềm là hơn 800.000 đối tượng trên toàn tỉnh. Vâng.
Trong đó thì có thể xác định được là những đối tượng nào đã tham gia bảo hiểm y tế.
Đối tượng nào chưa tham gia bảo hiểm y tế, đối tượng là hộ nghèo, đối tượng là người dân tộc thiểu số.
Để chúng tôi là phát triển đối tượng.
Sau đó, vận động các đoàn thể bà con nhân dân tham gia tuyên truyền về lợi ích của bảo hiểm y tế.
Với nhiều hình thức phong phú đa dạng.
Sử dụng băng rôn, cụm pano tại các tuyến đường chính, trạm y tế xã, nhà văn hóa thôn bản.
Bà Nguyễn Thị Luyến, Chi hội trưởng Chi hội Phụ nữ tổ 9 thị trấn Vị Xuyên.
Là một trong những người tích cực động viên bà con tham gia bảo hiểm y tế tại nhà văn hóa.
Khi mà bảo hiểm y tế mà đã đưa được về đến các cái nhà văn hóa của khu dân cư.
Thì tôi nghĩ rằng là người dân sẽ được tiếp cận và họ được tìm hiểu về các cái danh mục bảo hiểm y tế này.
Thì đó một điều là người dân tiếp cận và họ sẽ hiểu được tất cả những cái quyền lợi.
Mà khi tham gia bảo hiểm y tế thì người dân họ sẽ mua bảo hiểm y tế.
Theo sự tư vấn của ông Trần Trọng Lợi.
Là đảng viên, bí thư chi bộ khu dân cư.
Để người dân tích cực tham gia bảo hiểm y tế, cần phải tập trung tuyên truyền ở đối tượng không có lương.
Xây dựng mối quan hệ giao tiếp niềm nở giữa người mua và người bán.
Bây giờ những cái đối tượng này là chỉ có những người không có bảo hiểm y tế.
Không có quyền lợi gì mà người ta phải tự lưng tự bới.
Người ta đi kiếm ăn, người ta nghĩ được thì người ta mới mua bảo hiểm.
Đó là cái quyền lợi xác thực nhất.
Thì người ta mới mua, mà cái biện pháp muốn để cho người dân người ta mua bảo hiểm.
Khi đến đăng ký mua thì nó gọn nhẹ và nó phải nhanh chóng.
Dĩ nhiên là coi như cái tình cảm người mua và người làm việc là nó phải cởi mở.
Chứ không coi như nguyên tắc quá, nhưng nguyên tắc quá thì người ta mới cảm thấy.
Người ta tự ti, người ta chán, người ta không mua nữa.
Thì đương nhiên là cứ dẫn đến hiệu quả nó thấp.
Từ khi Bảo hiểm xã hội tỉnh ký kết với bưu điện.
Người dân đã có những địa chỉ giao dịch thuận lợi để đăng ký tham gia bảo hiểm y tế.
Năm 2016 với cái sự phối hợp giữa đơn vị sử dụng lao động.
Cơ quan bảo hiểm xã hội và cơ quan bưu điện.
Thì chúng tôi đã thực hiện và cho đến thời điểm này là hầu hết.
Chiếm tới 95% đây là cái hồ sơ chúng tôi đã thực hiện giao dịch qua điện tử và giao dịch qua dịch vụ bưu chính.
Cho đến thời điểm này chỉ còn một số ít những hồ sơ của những đối tượng mà bảo lưu.
Và những đối tượng mà cần cấp thẻ để mất hoặc là đổi thẻ vì sai thông tin.
Chúng tôi phải xử lý ngay vì những hồ sơ đấy chúng tôi mới trả trực tiếp thôi.
Như vậy chỉ còn số rất ít là trả trực tiếp.
Từ khi bảo hiểm y tế.
Chuyển từ bảo hiểm xã hội sang bưu điện thì.
Số lượng người dân đến tham gia bảo hiểm y tế thì cũng là tương đối đông.
Và cái thủ tục để mà cho người dân mua.
Từ năm 2016 thì thủ tục đến bây giờ thì rất là đơn giản.
Người dân chỉ việc đến bưu điện và kê khai thông tin trên cái tờ kê khai.
Một tờ phiếu kê khai về hộ gia đình và một tờ phiếu kê khai thông tin cá nhân.
Thì là có thể là mua được chứ không như trước.
Đây thì phải đi xin dấu của ủy ban hoặc chính quyền địa phương nữa.
Chị Nguyễn Thị Nhung chỉ cần mang theo chứng minh thư và giấy phép kinh doanh.
Có ghi rõ các thành viên trong gia đình là có thể đăng ký mua bảo hiểm y tế giúp chồng mình.
Nếu mà không có bảo hiểm y tế thì tôi thấy rất là phức tạp.
Mỗi lần ví dụ như là ốm đau hay vào viện thì tôi không được ưu tiên.
Tôi không có cái thẻ thì tôi không được giảm cái chi phí của viện phí của bệnh viện.
nếu mà có thẻ thì rất là tiện

Còn chị Vũ Thị Tố Uyên hiểu về lợi ích của bảo hiểm y tế.
Nên đã đến đại lý bưu điện đăng ký mua bảo hiểm y tế cho mẹ của mình.
Hôm nay em là đi đăng ký mua thẻ bảo hiểm y tế cho mẹ em ạ.
Số tiền em phải đóng là hơn 600.000 trên một năm.
Em thấy là quá xứng đáng ạ.
Tại vì mỗi tháng tính ra bình quân là có mấy chục nghìn thôi.
Mà sức khỏe của em được đảm bảo.
Như hàng tháng có ốm đau thì mình được đi khám chữa bệnh ạ.
Mà cái số tiền mình ví dụ như ốm đau mà nằm viện.
Thì cũng được giảm một khoản chi phí cho gia đình.
Thủ tục hành chính ngày một đơn giản hơn.
Mỗi người trong gia đình có thể đi đăng ký tham gia bảo hiểm y tế.
Thay cho các thành viên còn lại trong gia đình.
Khó khăn kinh tế, nhưng nếu cố gắng chắt chiu dành dụm từ bây giờ.
Để có được tấm thẻ bảo hiểm y tế thì đến khi đau ốm sẽ được hưởng lợi nhiều hơn.
Cái gốc là người dân.
Do vậy về mà muốn người dân người ta tuân thủ được cái quy định của pháp luật.
Thì chúng ta phải vấn đề vai trò cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Gắn với người dân hết sức quan trọng.
Ví dụ anh tuyên truyền bệnh nhân về luật bảo hiểm y tế.
Tuyên truyền về những cái chính sách pháp luật của nhà nước đối với người dân.
Để người dân người ta thực hiện được.
Và người dân thực hiện được thì chúng ta mới phát triển kinh tế xã hội được.
Để tích cực hỗ trợ người dân tham gia bảo hiểm y tế.
Bảo hiểm xã hội tỉnh đã đề xuất đưa việc phát triển đối tượng.
Là một tiêu chí thi đua hàng năm trong việc phát triển kinh tế xã hội.
Nhằm tạo sự chuyển biến mạnh mẽ trong nhận thức các cấp ủy.
Chính quyền địa phương và người dân.
Phấn đấu từ con số 97,8% đến 98,2% số dân tham gia bảo hiểm y tế.
Thực sự không phải là điều dễ dàng với tỉnh Hà Giang.
Đó cũng là khó khăn chung của các tỉnh miền núi phía Bắc.
Chỉ có những cách tuyên truyền gần dân.
Mới giúp người dân hiểu được lợi ích lâu dài của bảo hiểm y tế.
Tham gia bảo hiểm y tế sẽ giúp người nghèo tiết kiệm kinh tế.
Đầu tư cho sức khỏe.
Cũng chính là tương lai của chính mình.
Chương trình Điểm tựa tương lai cũng xin được kết thúc tại đây.
Kính chào tạm biệt.